5 năm qua, hoạt động các khu chế xuất, khu công nghiệp tp hcm diễn ra trong bối cảnh thế giới nhiều biến động.
Đặc biệt là dịch bệnh COVID-19 bùng phát ngày càng khó lường, khiến cho tỷ lệ tăng trưởng các ngành nghề chậm lại.
Và tỷ lệ thất nghiệp, thiếu việc làm lại tăng cao.
Đảng bộ khu công nghiệp thành phố thì đã lãnh đạo và giữ vững ổn định về mặt kinh tế, chính trị.
Từ năm 2016 đến năm 2020, khu chế xuất khu công nghiệp thành phố thu hút đầu tư 3.258 triệu đô la Mỹ.
Nộp ngân sách hơn 89.000 tỷ đồng.
Khu công nghệ cao thu hút 100 dự án đầu tư mới, giải quyết việc làm cho hơn 45.000 lao động.
Trong công tác xây dựng đảng, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12.
Gắn với chỉ thị số 5 của Bộ Chính trị, đề án 2 của Thành ủy phòng chống suy thoái tư tưởng chính trị.
Trong 5 năm, đảng bộ kết nạp 1.046 đảng viên, nâng tổng số lên 2.242 đảng viên.
Nhiệm kỳ 2020-2025, chú trọng kết nạp đảng từ người lao động, hoàn thiện cơ chế một cửa tại chỗ.
Giải quyết thủ tục hành chính cấp độ 3, 4, phát triển nguồn nhân lực.
Luôn tiên phong tiếp cận sản xuất hiện đại trên thế giới.
Tiếp tục thực hiện mô hình đảng bộ có chính quyền cung cấp có hiệu quả.